Tin quốc tế, một vụ nổ đã xảy ra tại đường ống dẫn khí đốt ở miền trung nước Nga vào chiều muộn ngày hôm qua.
Đường ống này dẫn khí đốt qua Ukraine để tới châu Âu.
Bộ Tình trạng khẩn cấp Nga thông tin các cơ quan ứng cứu khẩn cấp đã dập tắt được ngọn lửa.
Tại đường ống dẫn khí đốt quá cảnh Urengoy Pomary Uzhgorod ở khu vực Chuvasia thuộc Nga.
Bộ này cho biết vết nứt xảy ra trong quá trình sửa chữa phần ngầm của đường ống.
Được cho là nguyên nhân gây ra vụ cháy gây nổ.
Cơ quan dịch vụ khẩn cấp khu vực Chuvasia nhận được báo cáo vụ việc vào lúc 13 h 44 phút ngày 20 tháng 12.
Theo giờ địa phương, tức 17 giờ 44 phút giờ Việt Nam.
Bảy lính cứu hỏa và 13 phương tiện chữa cháy đã được huy động.
Đáng tiếc là đã có 3 người thiệt mạng trong vụ nổ này.